Thưa quý vị, mưa lớn đã kéo dài nhiều ngày tại các tỉnh thành phía Bắc, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Và vẫn lại là điệp khúc mưa nhiều, ngập lụt, giao thông đình trệ, thậm chí là nhiều tuyến đường đã bị tê liệt hoàn toàn.
Chắc hẳn quý vị khán giả cũng như là chúng tôi thì ai cũng đã từng có không ít trải nghiệm tương tự.
Cảm giác không thể di chuyển do những tuyến đường bị ngập lụt hay là cảm giác phải chờ đợi do ùn tắc giao thông kéo dài?
Câu chuyện giao thông ghi nhận ngay trong sáng ngày hôm nay.
Tuyến đường gom đại lộ Thăng Long, thành phố Hà Nội, mưa lớn kéo dài đã khiến tuyến đường trở nên ngập lụt khá nghiêm trọng.
Lượng nước ngập tới hơn một nửa thân xe khiến việc di chuyển của người dân gặp nhiều khó khăn.
Có không ít phương tiện đã thử sức bằng cách vượt qua, nhưng không phải ai cũng di chuyển được.
Và hệ quả là có khá nhiều phương tiện đã bị chết máy.
Cơn mưa lớn trong những ngày gần đây thì không chỉ khiến tình trạng ngập lụt diễn ra tại một số tuyến đường.
Mà còn khiến đặc sản tắc đường của thành phố Hà Nội lại càng trở nên nghiêm trọng như tuyến đường tôi đang đứng đây tại vào giờ cao điểm.
Lường trước được những đặc sản tắc đường của thành phố Hà Nội, người đàn ông này đã di chuyển từ rất sớm, từ Vĩnh Phúc xuống đây.
Nhưng vẫn bị nếm trải cảm giác quen thuộc của thành phố Hà Nội trong giờ cao điểm.
Và đây cũng là cảm giác chung của rất nhiều người trong buổi sáng ngày hôm nay.
Đây được khoảng 15 phút rồi, chưa di chuyển được mà rất nhiều đèn đỏ mà không đi được và mình cảm thấy rất là khó chịu với cái tình trạng giao thông này của Hà Nội.
Có hôm nay đi đường rất là tắc, tôi đi từ Cầu Giấy sang đây mà đến gần 30 phút bây giờ mới đến đây.
Nguyên nhân là do hôm nay trời mưa, có khi là hệ thống đèn tín hiệu các xe cứ cố lấn lên rồi đến lúc lại chen nhau gây xung đột giao thông.
Thấy quá là tắc đường luôn các anh ạ.
Tình hình nó là như thế. Tắc coi như là đi vừa lụt lội mà vừa các xe đan xen vào nhau là rất khó đi.
Để vượt qua tình trạng ủn tắc giao thông, không ít người điều khiển phương tiện đã áp dụng biện pháp quen thuộc, đó là đi ngược chiều.
Và hệ quả là những phương tiện chấp hành đúng luật giao thông thì phải đứng im một chỗ và làm bạn với cơn mưa lớn.
Cái giờ cao điểm bây giờ đã đang đến giờ đi làm mà cũng bị ảnh hưởng công việc rất là nhiều.
Đặc biệt là thấy mọi người tham gia giao thông.
Hơi thiếu ý thức vì họ đi vượt đèn đỏ nhiều, đi ngược chiều nhiều.
Và ngay bản thân mình đứng đây mà một lúc mình thấy là một số anh em chị em xe máy đi cũng cứ toàn đi vào ngược chiều thôi, thì mình rất khó chịu.
Để giải tỏa những ủn tắc giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường bố trí lực lượng tại những nút giao thông trọng điểm.
Đồng thời triển khai những phương án để giải tỏa ủn tắc một cách nhanh nhất.
Nhưng thực sự cũng không hề đơn giản khi dòng phương tiện cứ ngày một gia tăng và không phải ai cũng chấp hành theo hiệu lệnh của lực lượng chức năng. Ùn ứ quá nặng thì mình là phải cấm triệt để lại tất cả các hướng để cho cái lượng phương tiện giữa ngã tư.
hơi thiếu ý thức vì họ đi vượt đèn đỏ nhiều đi vượt chiều nhiều

Đang ùn tắc thì anh em lại phải chạy ra tận nơi và nhắc từng người một để cho người ta đi theo cái hướng mà mình phân luồng để cho giao thông có thể thông suốt, để người khác có thể tiếp tục đi theo cái hướng mà mình đã lên phương án phân luồng.
Sau hơn 30 phút triển khai lực lượng, tình trạng ùn tắc giao thông đã được lực lượng chức năng giải tỏa.
Và lúc này, đèn tín hiệu giao thông cũng đã trở lại đúng nhiệm vụ.
Theo dự báo, mưa lớn vẫn tiếp tục trong những ngày tới.
Để đảm bảo an toàn, người dân cần chủ động các phương án khi di chuyển.
Đồng thời cần tuyệt đối chấp hành theo hướng dẫn của lực lượng chức năng điều khiển tại các nút giao thông.